Thưa quý vị, vào sáng nay, lực lượng chức năng công an Nghệ An đã tìm được cháu Đoàn Phúc An.
Sinh năm 2021, trú tại khối 12 phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai, mất tích hôm 29 tháng 11.
Lực lượng công an tìm thấy cháu An tại khu vực đồi núi nhiều cây cối và bụi rậm.
Cách nhà khoảng 300 mét trong tình trạng bị xước nhẹ vùng mặt và sức khỏe cơ bản ổn định.
Trước đó vào ngày 29 tháng 11 năm 2023, do bố mẹ đi làm nên cháu Đoàn Phúc An.
Ở nhà với bà nội và anh trai. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bà nội không thấy cháu An nên đi tìm.
Và hô hoán nhờ người dân tìm kiếm. Sau khi tiếp nhận thông tin, công an thị xã Hoàng Mai đã trực tiếp.
Xuống địa bàn phối hợp cùng với các lực lượng chức năng và người dân để tìm kiếm cháu bé.
Vào chiều ngày 30 tháng 11, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh đã cử tổ công tác.
Sử dụng chó nghiệp vụ để phối hợp tìm kiếm. Đến khoảng 8 giờ 15 phút ngày 2 tháng 12.
Lực lượng chức năng đã phát hiện cháu bé đưa đến trạm xá phường Quỳnh Xuân để kiểm tra sức.
Khỏe và sơ bộ ban đầu. Lực lượng công an Nghệ An đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.